Từ năm 1999, được sự đồng ý của Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị.
Chi nhánh công ty kinh doanh thạch cao xi măng thuê đất để làm văn phòng và kho bãi thạch cao.
Do nằm ở khu dân cư nên nhiều năm nay người dân sống ở khu phố Trung Chỉ và khu phố 2.
Phường Đông Lương, thành phố Đông Hà đang phải hứng chịu tình trạng ô nhiễm môi trường từ bụi thạch cao.
Nhiều lần kiến nghị, tuy nhiên đến nay tình trạng này vẫn chưa được xử lý dứt điểm.
Gần 20 năm nay, những hộ dân sống dọc tuyến đường Lê Duẩn.
Thuộc khu phố 2 phường Đông Lương, thành phố Đông Hà.
Hàng ngày phải sống chung với bụi từ bãi chứa thạch cao gây ra. Đến mùa gió lao là coi như mở cửa ra là bụi.
nhiều lần kiến nghị tuy nhiên đến nay tình trạng ô nhiễm môi trường từ bụi từ bãi chứa thạch cao gây ra
Giao nhau với đường Lê Duẩn. Trước thực trạng ô nhiễm bụi, chi nhánh công ty thạch cao xi măng tại Quảng Trị đã triển khai một số biện pháp xử lý.
Chúng tôi tăng cường trồng cây xanh là sử dụng hệ thống tưới các cái điểm xung yếu.
Tuy nhiên cái tình trạng này thì nếu kéo dài thì chúng tôi phải có cái hướng sẽ chuyển đổi.
Chuyển đổi dần cái ngành nghề kinh doanh để đảm bảo cái ô nhiễm môi trường.
Vấn đề tồn tại cái bãi thạch cao trung chuyển hàng hóa ở trong khu đô thị là nó chưa phù hợp với cái xu thế phát triển của đô thị.
Và trong thời gian tới thì cũng đề nghị là các ngành của tỉnh để có cái phương hướng đề xuất để di dời cái bãi thạch cao này ra một cái vị trí phù hợp.
Cho nó đảm bảo cái vấn đề giao thông cũng như mỹ quan đô thị cũng như là cái vấn đề môi trường ở trong khu dân cư.
Được biết, tỉnh Quảng Trị đã quy hoạch nơi đây trở thành một trung tâm thương mại và là nơi hội nghị triển lãm.
Trong các tiêu chí để thành phố Đông Hà đạt đô thị loại 2, có một tiêu chí quan trọng.
Đó là hoàn thiện cơ sở hạ tầng đô thị thành phố theo hướng hiện đại.
Có hệ thống kết cấu hạ tầng đô thị đồng bộ, bền vững, thân thiện với môi trường.
Liệu rằng tiêu chí này có thực hiện thành công khi vẫn còn tồn tại các cơ sở sản xuất gây ô nhiễm môi trường ngay giữa lòng thành phố?